Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật về những tin tức mới nhất nhóm phóng viên chúng tôi vừa gửi về. Sau một thời gian đeo bám quyết liệt, lực lượng hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được băng cướp táo tợn gồm Trần Thanh Phong sinh năm
Cả ba cùng tạm trú tại quận Tân Bình, gây ra nhiều vụ cướp trong thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố liên quan đến vụ án. Đối tượng Phạm Cao Tuân sinh năm 1991. Theo đó, khoảng 0 giờ 15 phút ngày 13 tháng 5, một phụ nữ đang cầm chiếc bóp trên tay, bên trong có điện thoại iPhone và 3 triệu đồng, đi bộ trên lề đường Nguyễn.
Trỗi, quận Phú Nhuận. Bất ngờ Phong lấy xe máy từ phía sau kè sát người phụ nữ để giật chiếc bóp trên tay rồi rú ga tẩu thoát. Thấy Phong cướp giật bỏ chạy, Quyền cũng lấy xe máy chạy phía sau làm nhiệm vụ cản địa nếu có người truy đuổi. Sáng ngày 14 tháng 5, lực lượng hình sự đặc nhiệm phối hợp với phòng nghiệp vụ liên quan ập vào một khách sạn trên đường Đồng Nai, quận 10.
Tại đây, lực lượng hình sự đặc nhiệm phát hiện Phong, Quyền, Hiếu đang chơi ma túy đá và tiến hành bắt giữ.
Đồng thời một tổ công tác khác cũng bắt giữ Tuân tại một cửa hàng kinh doanh trên địa bàn quận Tân Bình.
Tại cơ quan điều tra, qua đấu tranh khai thác, cả ba khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai nhận liên quan đến nhiều vụ cướp giật khác.
Được biết cả ba đều bị nghiện ma túy đá và chúng thường xuyên hoạt động về đêm.
Băng nhóm luôn mang theo bình xịt hơi cay, hung khí, súng bắn đạn bi để sẵn sàng chống trả tấn công nếu bị người khác truy đuổi.
Mươi đối tượng đã sử dụng hung khí xông vào nhà dân chém người, sau đó ngang nhiên đặt thùng container chắn ngang nhà nạn nhân.
Công an quận Gò Vấp, tp Hcm đang tiến hành điều tra để làm rõ vụ việc.
Vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 5, bất ngờ có một nhóm hơn 30 người cầm hung khí xông vào nhà ông Nguyễn.
Quang Vĩnh trú tại số 242 Nguyễn Oanh, phường 17, quận Gò Vấp.
Khi hai bên xảy ra cự cãi, nhóm thanh niên đã tấn công ông Vĩnh bằng mã tấu.
Bà Tiên là vợ của ông Vĩnh hô hoán kêu cứu thì nhóm thanh niên bỏ đi.
Ông Vĩnh được đưa vào bệnh viện cấp cứu với nhiều vết thương trên người.
Khi mọi người đang đưa ông Vĩnh vào viện thì tại nhà ông một nhóm người cẩu chiếc thùng container đến bịt kín trước cửa nhà ông Vĩnh.
Bà Tiên đã gọi điện trình báo cho công an quận Gò Vấp.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà Tiên cho biết mâu thuẫn gần đây nhất là mâu thuẫn giữa gia đình bà với một người thân trong gia đình liên quan đến việc tranh chấp đất đai.
Liên quan đến vụ án các băng nhóm sử dụng dao, mã tấu và súng tự chế bắn trọng thương anh Trần Văn Lực quê Sóc Trăng và anh Nguyễn Hoàng Đức Thanh quê Bình Dương vào đêm ngày 6 tháng 5 vừa qua.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Văn Sang, Dương Hoàng Quân, Lê Minh Hùng, Trịnh Hoàng Lâm và Nguyễn Hoàng Phong cùng trú trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Theo điều tra ban đầu, tối mùng 5 tháng 5, anh Lực đi ra ngoài để ăn tối nhưng không khóa cửa.
Đến khoảng 23 giờ khi quay về thì phát hiện Nguyễn Hoàng Phong cùng với ba đối tượng khác đang sử dụng ma túy đá trong phòng trọ của mình.
Thế vậy, Lực đã đuổi Phong và nhóm người này ra ngoài.
Phong đã rủ thêm các đối tượng Sang, Lâm, Quân, Hùng mang theo dao, mã tấu và súng tự chế tìm Lực để đánh.
Khi các đối tượng trên đến gần cầu Hóa An thì phát hiện Lực và Thanh chạy xe máy phía trước nên đã tăng tốc đuổi theo.
Lúc này, Sang đã dùng súng bắn về phía Thanh và Lực, làm anh Lực bị thương hai vết ở vùng lưng trái.
Còn anh Thanh bị thương bên nách trái.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng chạy trốn. Thì dẹo hướng cầu mới em chạy chừng khoảng 200 mét á, thì bên kia đường đối diện đi ngược đường với em á, có 3 xe máy, thì la lên kêu nó kìa, nó kìa, cái dí theo Lực, dí theo em vậy, Lực kêu em chạy đi, thì em cũng chạy, em chạy riết tới ngã tư.
Sau gần 2 ngày tích cực điều tra, Công an thành phố Biên Hòa đã ra lệnh bắt khẩn cấp 5 đối tượng nói trên để tiếp tục điều tra.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một mã tấu, một ống tuyếp sắt, một khẩu súng hơi và 500 viên đạn.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng đã khai nhận.
Hành vi phạm tội.
Ngay bến xe gặp lại nhau, rồi xong cùng nhau chạy qua đó thì vừa qua TV nổ súng bắn lên trời một phát. Thì.
Lực thấy vậy thì Lực đứng đợi sẵn ở bên ngã tư Quang Trang thì Lực bỏ chạy. Thì trên sẵn đường chúng tôi cũng quanh về luôn. Thì.
Lực chạy trên đường Nguyễn Thị Quỳnh về thì sẵn gì.
Chúng tôi chạy theo, dí theo Bi lên trên cầu thì Bi có bắn một phát nữa.
Xuống dưới cầu ngay ngã tư mới TV bắn một phát nữa.
Hầu hết các đối tượng này đều đã có tiền án tiền sự.
Không có nghề nghiệp ổn định và sử dụng ma túy.
Đối tượng này thuộc dạng lưu manh côn đồ.
Hung khí mà chúng sử dụng gây án là loại súng hơi.
Nhưng loại súng hơi này không giống thông thường như loại súng hơi săn bắn.
Khác mà loại súng hơi được nạp bằng hơi tầm sát thương rất là cao, có thể gây chết người.
Cơ quan điều tra chúng tôi đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Và tạm giữ các đối tượng, đồng thời tiến hành là ra quyết định khởi tố bị can.
Để điều tra làm rõ động cơ, mục đích phạm tội của các đối tượng.
Việc cơ quan công an tỉnh Đồng Nai sớm điều tra truy bắt các đối tượng nói trên.
Đã đưa lại niềm tin cho người dân, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Ở địa phương. Hiện các đối tượng và tang vật đã được chuyển qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Theo thẩm quyền nhằm tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã bắt giữ đối tượng Đỗ Minh Toán sinh năm 1994, trú xã Thanh Hương, huyện Thanh Liêm.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào ngày 12 tháng 5, khi nhận được tin báo của anh Đỗ Minh Tân ở xã Thanh Hương, huyện Thanh Liêm.
Bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy đi một số lượng tài sản có giá trị gồm 1,3 cây vàng.
Số 9, một lắc bạc, một nhẫn vàng tây, 10 triệu đồng, tổng giá trị trên 60 triệu đồng.
Qua sàng lọc số đối tượng trên địa bàn, lực lượng công an đã bắt giữ nghi phạm là Đỗ Minh Toán.
em trai của nạn nhân, khi Toán đang có ý định bỏ trốn đi làm ăn ở xa.
Tại cơ quan công an, Toán khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toán, lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ số vàng bạc.
Hai chiếc điện thoại di động, 550 đồng và một bộ vam dùng phá khóa xe máy.
Vào sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại đường Tôn Đức Thắng, phường Phú Hội, thành phố Huế.
Hình thái thời tiết ở mùa khô hay là những ngày hè thì người dân càng cần phải nâng cao cảnh giác.
Đề phòng nguy cơ cháy nổ rất dễ xảy ra.
Thưa quý vị, vào khoảng 9 giờ 5 phút sáng ngày 15 tháng 5 năm 2000.
Tại cơ sở răng hàm mặt Trần Văn Quả, số 19 Tôn Đức Thắng đã xảy ra một vụ cháy.
Ngọn lửa xuất phát từ tầng 5 của tòa nhà gồm 8 tầng và thời điểm xảy ra cháy tại cơ sở không có người hoạt động.
Theo quan sát của chúng tôi, tại thời điểm bắt đầu cháy thì lửa xuất phát từ một dàn máy vi tính đặt trong căn phòng của tầng.
Được biết đây là cơ sở vừa được dùng để làm phòng khám tư nhân và cho thuê phòng trọ.
Tuy nhiên, tại thời điểm xảy ra cháy là khoảng thời gian không có người nên đã không có thiệt hại gì về người.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường cùng 3 xe chữa cháy và 15 cán bộ chiến sĩ tham gia ứng cứu. Khi ngồi uống cà phê đối diện thì tôi thấy khói đen là phun ra từ cửa sổ. Thì lúc đó thì tôi chạy lên và có cô giúp việc tại hiện trường và tôi lấy bình cứu hỏa lên và để sẵn đó và điện cho chủ nhân tại căn nhà này, và sau đó tôi nhờ người dân gọi.
Xe cứu hỏa và tôi cũng tắt cầu dao để mà phòng tránh những cái thiệt hại đáng tiếc xảy ra. Sau 10 phút, đám cháy cơ bản đã được lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp khống chế, toàn bộ thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cứ mỗi khi hè đến lại liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn đuối nước.
Chỉ trong ngày hôm qua tại Quảng Ngãi và An Giang đã xảy ra hai vụ đuối nước thương tâm.
Vụ việc này một lần nữa khiến chúng ta phải suy ngẫm.
Vào khoảng 17 h 30 chiều 14 tháng 5.
Bảy học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi rủ nhau ra biển Minh Tân tắm biển.
Trong lúc đùa nghịch, các học sinh kéo thuyền thúng của ngư dân bơi, không may bị sóng lớn cuốn ra xa lật úp.
Ba học sinh may mắn bơi được vào bờ, bốn em còn lại bị đuối nước.
Ngư dân địa phương cứu vớt ba nữ sinh gồm Nguyễn Thị Thanh Tuyền, Nguyễn Thị Phi, Nguyễn Thị Như Ý đưa đến Bệnh viện Đa khoa Mộ Đức cấp cứu.
Tuy nhiên em Nguyễn Thị Thanh Tuyền đã tử vong.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ cùng hàng chục người dân địa phương vẫn đang nỗ lực tìm kiếm em Nguyễn Ngọc Quý.
Khoảng 6 giờ cùng ngày, bà Đoàn Thị Phương, 79 tuổi, trú tại ấp Hòa Tân, xã Hòa Bình Thanh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, ra sông gần nhà để tắm cho cháu Lê Ngọc Phương Trà, 6 tuổi.
Đối với đối tượng Đỗ Danh, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại thôn An Bàng, xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngoài ra, Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Phú Tuấn, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại La Chữ, phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội tham ô tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
69 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, rãnh áp thấp gây mưa bị khối không khí mát từ phía Bắc đẩy dịch xuống phía Nam đã gây mưa vừa và mưa to cho khu vực vùng núi phía Bắc.
Một số nơi có mưa rất to. Những nơi khác ở Bắc Bộ thì đã bắt đầu xuất hiện mưa nhỏ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ngày hôm nay, dãy áp thấp này tiếp tục đẩy dịch xuống phía Nam nên mưa rào và dông sẽ lan ra toàn bộ khu vực, trong đó bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Theo nhận định thì mưa chỉ duy trì nốt trong ngày và đêm nay. Sang ngày mai thì mưa sẽ chấm dứt và ban ngày trời có nắng trở lại và khô ráo.
Sang hai ngày thứ tư và thứ năm, trời tiếp tục khô ráo không mưa. Tuy nhiên, thời tiết vẫn tương đối mát mẻ với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ đạt được mức là 29 đến 32 độ.
Dãnh mây rông dịch xuống phía Nam nên vào ngày mai vẫn sẽ gây mưa rào và dông cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Một số nơi sẽ đạt mức mưa vừa, mưa to và rông. Nền nhiệt tại các khu vực này vì thế cũng giảm, trời mát mẻ.
Đến ngày thứ tư và ngày thứ năm thì mưa có xu hướng giảm đi nhưng vẫn duy trì mức độ giải rác, tập trung vào lúc chiều tối và đêm ở phía nam khu vực.
Ban ngày thì trời đôi lúc xuất hiện những khoảng nắng, nên nhiệt độ dao động ở mức là từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ chịu ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nên mưa chủ yếu xảy ra vào lúc chiều tối.
Và ban ngày thì trời tiếp tục nắng, nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều duy trì ở mức là 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới trời nhiều mây, có mưa rào và dông, đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Sang đến ngày 18, ngày nắng, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông rải rác, nhiệt độ ngày đêm ở mức là từ 20 đến 30 độ.
Lưu xuống phía Nam, trong 3 ngày sắp tới, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh dần, mang hơi ẩm từ biển và đất liền, tạo mây đối lưu gây mưa rào và dông vào lúc chiều tối.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có mưa vừa bất kỳ thời điểm nào trong ngày, một số nơi còn đạt mức mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn dông cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là sấm sét, lốc xoáy cùng gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo.
Dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.